Tại khu vực biển Gành Dầu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, tổ công tác của vùng cảnh sát biển 4 đã tiến hành kiểm tra một tàu cá không có số hiệu.
Qua kiểm tra trên tàu chở 2.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 30 tháng 11 năm 2016, tại khu vụ biển Gành Dầu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, tổ công tác của vùng cảnh sát biển 4 đã tiến hành kiểm tra một tàu cá không có số hiệu.
Qua kiểm tra, trên tàu chở 2.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Chủ tàu là bà Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1973, thường trú tại khu phố 4, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Và người vận chuyển là ông Nguyễn Hồng Đức, sinh năm 1971, thường trú cùng địa chỉ trên.
Theo lời khai ban đầu của bà Nguyễn Thị Mỹ, số thuốc lá trên được mua từ khu vực Hòn Nần, Campuchia đưa về Việt Nam để tiêu thụ.
Khi đến khu vực đông nam gành.
Tàu 2 hải lý thì bị tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện và bắt giữ.
Hiện nay, vùng cảnh sát biển 4 đang phối hợp với các cơ quan liên quan để tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.